Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bắt đầu chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Nông.
Sáng nay, Thủ tướng đã đến thăm, chúc Tết cán bộ, chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông.
Và tham dự lễ cắt băng khánh thành nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn viên Công an tỉnh Đắk Nông, thăm mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại phường Nghĩa Tân, thị xã Gia Nghĩa.
Theo kế hoạch, chiều và tối nay, Thủ tướng tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư.
Tỉnh Đắk Nông năm 2019 và dự lễ khai mạc lễ hội thổ cẩm Việt Nam lần thứ nhất năm 2019.